Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án giết người từng gây chấn động dư luận tại địa phương ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Nghiêm Thị Nhi, 49 tuổi, trú tại xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, mức án chung thân.
Theo cáo trạng vào khoảng 9 h 30 phút ngày 24 tháng 5 năm 2019, bà Hoàng Thị Vượng dẫn hai cháu đi chơi.
Khi đi ngang qua nhà Nhi, thấy Nhi đang hái ổi ngoài đường, bà Vượng đứng lại nói chuyện.
Lúc này, do bị bệnh rối loạn nhân cách paranoid nên Nhi nhớ lại việc anh Đàm Văn Quyết, con trai của bà Vượng.
Đã sửa số chứng minh nhân dân của mình làm ảnh hưởng đến thủ tục vay vốn ngân hàng của gia đình.
Nhi đã cầm con dao chém nhiều nhát vào đầu và cổ bà Vượng cùng hai cháu của bà Vượng khiến ba nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Nhi đã đào hố chôn các nạn nhân dưới gốc cây cà phê.
Tiếp đó đối tượng về nhà tắm rửa, bắt xe đến nhà người quen ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đến sáng ngày hôm sau thì bị công an huyện Lâm Hà bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nghiêm Thị Nhi mức án chung thân và buộc liên đới bồi thường cho gia đình của nạn nhân.
Tiền mai táng và tiền tổn thất tinh thần trên.